Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Văn Biển sinh năm 1983.
Chú tỉnh Vĩnh Long đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, biết một gia đình người dân trú tại huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang có con sang Campuchia làm thuê nhưng không được trả lương, thường xuyên bị đánh đập.
Nếu muốn về nước thì phải mang 150 triệu đồng sang chuộc.
Biển đã đưa ra thông tin gian dối là có thể giúp đưa con ông này về Việt Nam trong vòng một tuần với chi phí là 95 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền, đối tượng tiêu xài hết.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành còn phát hiện Dương Văn Biển bị tòa án.
Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt 1 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào đầu năm 2000.
Trong thời gian được hoãn chấp hành án thì đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.